Con đường này chính là ngày xưa là cũng ở bên này người ta lấy đất, người ta đi xin xà bần, mua đất xà bần về ta đổ.
Mà cái chủ đất, cái ông Bảy Săn này này là ông là nguồn gốc đất ở đây, ông ở đây.
Mà đầu ông ở biết bao nhiêu năm trời cũng vẫn là cái ranh giới đất đấy là của ông.
Rồi ông bán cho đời chủ sau, người ta cũng vẫn là chỉ có sử dụng cái theo cái ranh giới đất của bên phần bên kia thôi.
Còn bây giờ nó về tới cái phần cái chủ này không biết người ta như thế nào mà nó được đào bới như này này.
Quận đã cấp giấy cho chúng tôi có sẵn có một cái đây là từ năm 2000.
Và trên cái sổ này thì cũng đã thể hiện được cái con đường của trên này là 12F.
Nhưng không hiểu tại sao thì trong cái thời gian vừa rồi thì cái hộ đất bên này lại ra đào hết cái con đường này.
Và không cho chúng tôi đi trên con đường này nữa.
Trao đổi với lãnh đạo phường Long Thạnh Mỹ, quận 9 cho biết, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của hộ dân cho xe cột đầu đường bê tông có thể hiện đúng diện tích sử dụng.
Tuy nhiên, phía ủy ban chưa đưa ra bản vẽ của lô đất nói trên.
Các bên sẽ có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan thì sẽ có pháp lý là có thể là khởi kiện lên cấp trên.
Tức là Ủy ban nhân dân quận 9 hoặc là kiện ra tòa để mà giải quyết tranh chấp theo quy định.
Sau khi mà có cơ quan thẩm quyền giải quyết lần cuối cùng thì sẽ thực hiện cái pháp lý.
Đã có 4 lần làm việc giữa phường với các bên liên quan.
Tuy nhiên, với tình trạng không còn lối đi lại khiến người dân không đồng tình với cách đập phá của hộ dân kia.
Hiện tại phường đã yêu cầu dừng tất cả hoạt động tại khu vực trên.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Tình trạng vứt đổ rác bừa bãi của một số bộ phận buôn bán hàng rong.
Đã làm tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Trở nên nhếch nhác và mất mỹ quan đô thị, gây ô nhiễm môi trường.
Mặc dù chính quyền địa phương đã thường xuyên xử lý các vi phạm.
Song bất cập này vẫn còn là bài toán chưa có lời giải.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hàng chục, thậm chí lên tới cả trăm bịch ni lông lớn nhỏ.
Với đủ các loại thực phẩm từ rau củ đến thịt cá vứt ngổn ngang từ 2 đến 3 ngày qua.
Như thế này đã khiến cho bầu không khí quanh đây đặc quánh mùi hôi thối.
Nước dịch do phân hủy và ruồi muỗi bô quanh khiến bất cứ ai đi qua cũng đều ngán ngẩm. Ô nhiễm lắm, hôi lắm, giờ chịu chịu thôi, giờ sao? Giờ cái này thì mình ra mình thấy.
Nằm cách đống rác trên không xa là cả một bãi rác rộng hàng chục mét và dài hơn 100 mét.
Rác ở đây không quá nặng mùi, nhưng mỹ quan đô thị thì đã bị ảnh hưởng nặng nề.
Chất thải tập kết tại đây chủ yếu là vỏ trái dừa, bã mía và một số loại trái cây khác.

chặt người ta đem xuống chiều chiều chiều tối tối đôi khi khuya là dắn người là đem đổ xuống
Này là trên chợ đó, người ta bán nè, mấy cái dừa này là trên chợ nè. Đó. Ta chặt người ta đem xuống chiều chiều chiều tối tối khuya khuya là vắng người là đem đổ xuống. Cái lúc mà có người bán đây là nó không có đổ, nó đợi cho về hết là cả 9, 8, 9 giờ nó mới đem đổ.
Ủy ban phường Tân Tạo A cho biết tình trạng tập kết rác trên địa bàn diễn ra từ nhiều tháng.
Phường đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền, gắn camera theo dõi.
Từ đầu tháng 1 năm 2020 đã xử lý 14 trường hợp, tổng tiền phạt là 49 triệu đồng.
So với trước đây, lượng rác thải đã giảm bớt.
Tuy nhiên, do đặc thù nhiều bãi đất trống rộng, kéo dài và xa khu dân cư nên khó giám sát.
Và xử lý hết được các đối tượng vứt rác, nhất là vào buổi tối và đêm khuya.
Ủy ban nhân dân phường sẽ tăng cường công tác tuyên truyền bằng cái hình thức là tổ chức ra quân.
Cho cái mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể, đặc biệt là đoàn thanh niên.
Để mà thực hiện ra quân dọn vệ sinh cái khu vực mà thường xảy ra tình trạng tồn đọng rác.
Để mà nâng cao cái nhận thức của người dân trong việc giữ gìn vệ sinh môi trường.
Đồng thời Ủy ban nhân dân phường sẽ treo nhiều cái băng rôn khẩu hiệu.
Để mà tuyên truyền thực hiện đảm bảo vệ sinh môi trường.
Đồng thời là sẽ đăng những cái điều 20 của Nghị định 155.
Về cái quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Đối với hành vi là xả rác không đúng nơi quy định.
Ngoài ra, phường cũng sẽ kiến nghị lên cấp trên.
Cũng như với ban quản lý các khu công nghiệp để phát quang cây cỏ.
Làm sạch môi trường nhằm hạn chế người dân lợi dụng bãi đất trống mà vứt rác.
Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế đang triển khai nhiều biện pháp kiểm soát.
Dịch viêm phổi cấp do virus corona gây ra tại sân bay Tân Sơn Nhất.
So với ga quốc tế thì ga quốc nội gặp nhiều khó khăn hơn.
Vì thông tin của hành khách ít.
Trong khi đó, khách nước ngoài thì có đầy đủ thông tin trên passport.
Theo đó, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Tp Hcm đã lập chốt kiểm dịch virus corona.
Chủng mới tại ga đến quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất.
Tại luồng đi đến của hành khách được đặt một máy đo thân nhiệt.
Và quét tất cả các hành khách đi qua.
Nếu phát hiện trường hợp nghi ngờ như có dấu hiệu sốt.
Biểu hiện qua màn hình máy đo thân nhiệt.
Hoặc hành khách có biểu hiện lừ đừ mệt mỏi, ho nhiều.
Đội ngũ y tế sẽ mời vào kiểm tra sức khỏe.
Sau 2 ngày kiểm tra, lực lượng chức năng đang thể hiện sự quyết tâm.
Trong ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Mặc dù so với ga quốc tế thì ga quốc nội khó kiểm soát hơn. Khi chúng ta đi xuất nhập cảnh, tức là thông qua các ga quốc tế thì chúng ta phải khai báo cho có những thông tin trên passport, thí dụ nơi đến, nơi đã từng qua, thì do đó ở quốc tế chúng ta sẽ kiểm soát cái những nơi đã đến, những nơi đã đi qua khá là dễ dàng so với quốc nội. Quốc nội.
Chúng ta chỉ cần đăng ký tên rồi mua vé là đi thôi.
Thành ra do đó thì chúng tôi sẽ có một số khó khăn nhất định.
Trong khai báo, trong cái vấn đề mà điều tra ra cái những nơi mà hành khách đã từng đi qua.
Nhưng mà với kinh nghiệm là giám sát hành khách ở cái ga quốc tế.
Và có sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng khác trong khu vực cửa khẩu.
Như là công an, an ninh, cảng vụ, cảng hàng không, vân vân.
Thì chúng tôi là tin rằng.
Chúng tôi sẽ triển khai cái hoạt động này tốt, đạt hiệu quả.
Như là lãnh đạo thành phố mong muốn.
Tại ga Sài Gòn, công tác kiểm soát dịch bệnh cũng được triển khai đồng bộ.
Lực lượng chức năng trang bị khẩu trang, nước rửa tay cho cán bộ công nhân viên.
Đồng thời tẩy trùng các toa tàu, tuyên truyền đến hành khách.
Để nâng cao ý thức của cộng đồng.
Tại khu vực ga thì chúng tôi đã triển khai tất cả các yêu cầu.
Của các cơ quan chức năng cũng như là kết hợp với cái đặc thù của ngành đường sắt.
Cụ thể thì đối với cán bộ.
Công nhân viên các chức danh ở khu vực ga đều phải đeo khẩu trang.
Thực hiện sát trùng, sát khuẩn các công cụ, dụng cụ, thiết bị, v.v.
Ngoài ra thì tại khu vực ga thì hiện nay thành phố cũng đã đặt.
Một cái trạm kiểm soát dịch bệnh để kiểm soát đối với hành khách ra vào ga.
Để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Theo đó, khi chẩn đoán hành khách nhiễm.
Corona, tổ công tác sẽ ngay lập tức triển khai các biện pháp xử lý, tổ chức cách ly.
Chuyển đến Bệnh viện Nhiệt đới để điều trị.
Từ khi triển khai chốt kiểm dịch, chưa ghi nhận trường hợp nào nghi nhiễm virus corona.
Đi và đến tp hcm qua đường sắt và sân bay Tân Sơn Nhất.